Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày 9 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Có 15 779 ca mắc covid mười chín tại 60 tỉnh thành phố.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất, vượt mốc 2.800 ca.
Trong ngày có hơn 12 200 ca khỏi, 202 trường hợp tử vong.
Và đến nay thì các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm 13.736.710 liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ trong độ tuổi từ 12 tới mười bảy.
Tuổi, trong đó thì có 7 918 438 mũi 1 và 5 818 272 mũi 2.
Có hơn 400.000 liều thuốc Monupiravir được Bộ Y tế phân bổ cho 53 địa phương.
Trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Ngày hôm nay, ngày 9 tháng 1, Sở Y tế tp hcm cho biết trong một tháng qua.
Các quận huyện đã lập danh sách quản lý được 639.972 người thuộc nhóm nguy cơ.
trong đó phát hiện hai mươi năm sáu trăm linh
25.642 người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, chiếm tỷ lệ 4.